Thưa quý vị, thời gian qua nhờ công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với sự quản lý chặt chẽ địa bàn của công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Nên các loại tội phạm, nhất là các đối tượng cướp, cướp giật, hầu hết đều bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Đây là hình ảnh người dân và thành viên đội dân phòng xung kích phòng chống tội phạm.
Ban bảo vệ dân phố thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Vây bắt một tên cướp ngay sau khi đối tượng này vừa thực hiện hành vi cướp tiệm vàng.
Trước đó, Nguyễn Hữu Thoại, 34 tuổi, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn huyện Bến Lức đi vào tiệm vàng Bảo Yến.
Hỏi mua một chiếc lắc khoảng 3 chỉ vàng loại 24K.
Chủ tiệm vàng lấy ra cho Thoại xem và sau đó Thoại đồng ý mua.
Lợi dụng lúc người bán vàng không chú ý, Thoại cướp giật số vàng trên tay chủ tiệm.
Rồi bỏ chạy ra ngoài và bị bắt giữ ngay trước cửa.
Cướp là vừa quay ra sau lưng thì thấy nó vừa chạy ra thì anh em nhảy tới để mà hỗ trợ bắt lại.
Công an thị trấn và tham mưu cái đảng ủy ủy ban thị trấn là thành lập riêng một cái đội dân phòng xung kích.
Phòng chống tội phạm trên cái địa bàn thị trấn Bến Lức.
Cái đội dân phòng này thì được thành lập và hoạt động từ năm 2010 đến nay.
Kết quả thì hàng năm.
Bắt trên dưới trung bình là khoảng 7 đến 8 vụ ở tại địa phương có và ở các tỉnh khác.
Công tác phòng chống tội phạm tại huyện Bến Lức không chỉ dừng lại ở việc bắt giữ tội phạm.
Mà còn tập trung mạnh mẽ vào công tác thông tin và tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của cộng đồng về an ninh trật tự.
Huyện Bến Lức đặt ra mô hình thành công.
Trong đó công an và người dân đồng lòng phòng chống tội phạm.
Tạo nên địa bàn không để tội phạm có thời cơ hoạt động.
Mới đây, Công an huyện Bến Lức tiếp nhận nhiều tin cho người dân trình báo.
Về các vụ cướp xe máy, nạn nhân chủ yếu là những người hành nghề xe ôm.

Trên địa bàn ấp 4 xã Thạnh Lợi liên tiếp xảy ra hai vụ cướp xe Honda ôm với cùng một thủ đoạn.
Xác định tính chất của vụ án là rất nghiêm trọng.
Ngày 15 tháng 4 năm 2024, đội cảnh sát hình sự đã tham mưu.
Ban chỉ huy công an huyện xác lập chuyên án truy xét cướp tài sản.
Để tập trung lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Chỉ sau một ngày xác lập chuyên án, chúng tôi đã dựng lại nhân thân lai lịch.
Của đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Cường, sinh năm 1985, ở Châu Thành, tỉnh An Giang.
Trong lúc ban chuyên án đang tập trung đấu tranh.
Thì nhận được thông báo của công an huyện Thủ Thừa.
Về một vụ cướp có thủ đoạn tương tự xảy ra trên địa bàn này.
Do trước đó đã xác định được danh tính nghi phạm.
Nên tổ trinh sát đã truy bắt nóng và phối hợp công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ đối tượng cùng tan vật.
Khi đối tượng này đang trên đường tẩu thoát.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Phạm Văn Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Về ba vụ cướp xe ôm trên địa bàn huyện Bến Lức và huyện Thủ Thừa.
Cường không thể ngờ bị công an bắt giữ sau 48 giờ gây án.
Mặc dù kế hoạch các vụ cướp được đối tượng chuẩn bị rất công phu.
Qua đấu tranh, chúng tôi đã thu giữ được 3 phương tiện là vật chứng của vụ án.
Kết thúc quá trình đấu tranh chuyên án.
Ban chuyên án cảm thấy niềm vui lớn nhất đó chính là.
Bằng sự nỗ lực cố gắng đã thu hồi lại tài sản trả lại được cho người bị hại.
Tôi giờ tôi nghe trong vòng 2 ngày.
Là bữa tôi nghe công an báo lại với tôi là bắt được chủ lấy xe rồi.
Tôi rất là mừng, tôi thành thật cảm ơn mấy anh công an.